Trong phiên thảo luận tại tổ vào chiều ngày 20 tháng 5, nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội cho rằng dự án luật một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm cần có quy định chặt chẽ hơn để dễ dàng áp dụng sau khi luật được ban hành và áp dụng trên thực tế.
Dự thảo luật sửa đổi lần này có quy định về cung cấp dịch vụ phụ trợ bảo hiểm, sửa đổi bổ sung quy định về nội dung quản lý nhà nước đối với hoạt động phụ trợ bảo hiểm.
Theo ý kiến của một số đại biểu, trong quy định điều kiện cung cấp dịch vụ phụ trợ bảo hiểm, cần quy định rõ chặt chẽ, chứ không quy định chung chung là có bằng đại học, trên đại học hoặc có chứng chỉ hành nghề. Tại sao mà mình không chỉ cần.

Các đại biểu cũng cho rằng cần quy định rõ về việc chia sẻ thông tin đối với cơ quan quản lý nhà nước, đối với hoạt động của các công ty bảo hiểm trên địa bàn các tỉnh, thành phố của cả nước.